Liên quan đến phần đất của người dân được Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất từ năm 2003, nhưng mà đến năm 2018 thì Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Lại cấp cho người khác mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Mới đây thì Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã xét xử và tuyên hủy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mà Sở Tài nguyên Môi trường cấp chồng lên phần đất trên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ khiếu kiện.
Về yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giữa ông Nguyễn Thịnh.
Ngụ tp Thủ Đức, tp Hcm và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử chấp nhận yêu cầu khởi kiện của ông Nguyễn Thịnh.
Tuyên hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền trên đất.
Số CM 701301 ngày 2 tháng 2 năm 2018 do Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai cấp.
Cho ông Trịnh Kim Thanh, đã chỉnh lý trang 4 cho người cuối cùng là ông Nguyễn Ngọc Thịnh.
Trước đó, ông Nguyễn Thịnh mua thửa đất số 219, diện tích 2.308 m hai tại xã Phú Hội.
Huyện Nhân Trạch và được Ủy ban nhân dân huyện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đến tháng 10 năm 2018, ông Thịnh phát hiện thửa đất của mình đã bị Sở Tài nguyên Môi trường.
Tỉnh Đồng Nai cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho ông Đặng Cầu từ ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Bức xúc về việc bị Sở Tài nguyên Môi trường cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người khác.
Chồng lên đất của mình. Ông Thịnh đã làm đơn khởi kiện vụ việc ra Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Sau nhiều năm chờ đợi, vụ việc của ông Nguyễn Thịnh đã được xét xử theo đúng tinh thần thượng tôn pháp luật.
Đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người khởi kiện, qua đó giúp người dân tin tưởng hơn vào vai trò trách nhiệm.
Của tòa án nhân dân trong việc giải quyết xét xử các vụ.